Tiếp hiệu trưởng Đại học Waikato New Zealand New Clayton Quigley, đồng thời là Chủ tịch Hội đồng thành viên Ngân hàng Dự trữ New Zealand tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn Đại học Waikato mở rộng hơn nữa các hoạt động hợp tác đào tạo với các cơ sở giáo dục và cơ quan tổ chức tại Việt Nam.
Đánh giá cao uy tín của Đại học Waikato với nhiều ngành học, lĩnh vực đào tạo mới, Thủ tướng mong muốn trường tăng cường hoạt động hợp tác với Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam trong việc đào tạo đội ngũ cán bộ trong lĩnh vực này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị ông Neil Clayton Quigley ủng hộ và thúc đẩy việc hợp tác hai bên trong việc tăng cường năng lực cán bộ địa chất và khoáng sản, tập trung vào những lĩnh vực như địa nhiệt, điều tra địa chất.
Bảo vệ môi trường, bao gồm môi trường trong khai thác khoáng sản, bởi đây cũng là lĩnh vực được chính phủ hết sức coi trọng.
Với tư cách là Chủ tịch Hội đồng thành viên Ngân hàng Dự trữ New Zealand, ông Neil Clayton Quigley khẳng định sẵn sàng có xúc tiến các hoạt động hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực tín dụng.
Quản trị tài chính, ngân hàng, góp phần vun đắp quan hệ Việt Nam New Zealand ngày càng phát triển tốt đẹp trong thời gian tiếp theo.